Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Văn Thủy, sinh năm 1970, trú tại tổ 1 thị trấn Vị Xuyên, huyện Vị Xuyên.
Là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án trước đó vào tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên xảy ra tại thôn Bản Buốt, xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang.
Theo quy định tại Điều 227 Bộ Luật Hình sự.
Kết quả điều tra xác định, vào ngày 5 tháng 10 năm 2021, ông Đặng Văn Thủy là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tự ý ký giấy mời triệu tập các thành viên thuộc các cơ quan như Sở Công Thương, Sở Xây dựng.
Ủy ban nhân dân huyện Bắc Quang và Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm tiến hành kiểm tra thực địa tại mỏ Đồng Tâm.
Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021, sau khi nhận số tiền từ Lâm là bị can đã bị khởi tố điều tra do có liên quan trong vụ án.
Ông Thủy đã đồng ý hoãn thời gian kiểm tra thực địa mỏ theo yêu cầu của đối tượng Châu.
Hiện vụ án đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định truy tìm số lượng vàng lớn bị mất trộm trong vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 5 vừa qua.
Tại tiệm vàng Sơn Trang, thị trấn Đông Phú, huyện Quế Sơn do đối tượng Trần Nhật Minh gây ra.
Đối tượng Minh vừa bị công an tỉnh Quảng Nam truy bắt.
Số lượng vàng cần truy tìm gồm 59 chiếc lắc đeo tay bằng vàng, nhiều mặt dây chuyền, bông đeo tai.
Nhiều kiểu dáng bằng vàng 18K, vàng 4 con 9.
Hầu hết trên các chiếc lắc, mặt dây chuyền, bông tai, vòng xi men đều có khắc chữ tên cửa hàng Sơn Trang.
Công an tỉnh Quảng Nam đề nghị phòng cảnh sát hình sự công an các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Công an các đơn vị địa phương trong tỉnh, các cơ quan báo chí phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy số lượng vàng trên cần thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Qua điều tra viên Nguyễn Duy Hưng, số điện thoại 0235 385 2594 và 0913 777 113 hoặc cơ quan công an cấp trên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Bắc Giang.
Vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép hàng trăm kg pháo nổ.
Hai anh em gồm Lê Đức Thông và Lê Đức Tin cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang bị bắt quả tang.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép 377 kg pháo nổ loại pháo dây.
Khám xét khẩn cấp tại nhà mẹ đẻ của Thông ở cùng thôn Đình Gàng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 354 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thông khai nhận số pháo trên được Thông thu mua từ một người lạ để bán kiếm lời.
Trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Một chuyên án ma túy vừa được phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập, Chi cục Hải quan cửa khẩu Lóng Sập.
Và công an huyện Mộc Châu, công an tỉnh Sơn La triệt phá thành công.
Cụ thể, khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng 5 tại khu vực bản.
A Má 2, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Vì Thị Tiên khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin, một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, khoảng 11 giờ 30 phút ngày 31 tháng 5, một chiếc ô tô 4 chỗ lưu thông trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận 1 tp hcm thì bất ngờ mất lái tông vào hàng loạt phương tiện đang đậu trên vỉa hè.
Hiện công an quận 1 đang phối hợp.
Với các đơn vị điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thời điểm trên, xe 4 chỗ do người đàn ông khoảng 50 tuổi cầm lái chạy trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Hướng từ ngã tư Đinh Tiên Hoàng về ngã tư Hàng Xanh.
Khi qua khu vực Thảo Cầm Viên thì phương tiện này bất ngờ mất lái, đâm giải phân cách rồi lao qua con hẻm đối diện.
Nhiều người phát hiện đã kịp thời thoát thân.
Tuy nhiên 7 xe gắn máy dựng bên đường đã bị tông hư hỏng, bàn ghế văng khắp nơi.
Công an quận 1 và đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Làm việc với tài xế để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Cũng vào trưa ngày 31 tháng 5, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kịp thời giải cứu xử lý một đối tượng cầm tua vít có biểu hiện bất thường leo lên nhà cao tầng với ý đồ nhảy lầu.
Theo đó, vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, tại địa chỉ 96 trên 12 đường Nguyễn Kim, phường 6, quận 10.
Người dân phát hiện một nam thanh niên có biểu hiện bất thường đứng trên mái nhà nên đã báo tin cho trung tâm chỉ huy 114.
Ngay sau đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10 đã nhận lệnh và điều động hai xe.
Cùng 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại hiện trường, mặc dù gặp khó khăn vì đối tượng có hành vi cầm tua vít đe dọa nhằm chống đối.
Nhưng lực lượng cứu hộ đã nhanh chóng triển khai nhiều hướng và công tác nghiệp vụ tiếp cận và khống chế thành công.
Khi đối tượng có ý định nhảy lầu.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Thanh Tùng, ngụ Châu Phú, tỉnh An Giang.
Tại thời điểm bị khống chế, đối tượng có biểu hiện ngáo đá, không kiểm soát được hành vi.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết là hiện đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để điều tra.
Làm rõ một vụ nam thanh niên được phát hiện là tử vong trên võng của một quán cà phê võng ở Bạc Liêu.
Thông tin ban đầu sáng 30 tháng 5, nam thanh niên 27 tuổi ngụ huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đến một quán cà phê võng trên đường 23 tháng 8, phường 8 thành phố Bạc Liêu để uống cà phê và có nằm trên một võng để ngủ.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, chủ quán, nhân viên và người để uống nước thấy anh này ngủ khá lâu vẫn chưa thức.
Không thể cử động chân tay nên cùng nhau kiểm tra thì tá hỏa phát hiện người này đã tử vong nên báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường tiến hành khám nghiệm.
Đồng thời lấy lời khai những người liên quan để xác minh làm rõ nguyên nhân.
Sau khi hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường lấy lời khai nhân chứng.
Thi thể nam thanh niên được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Ngày 31 tháng 5 năm 2022, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh vừa phát hiện.
Và bắt giữ một ghe chở thuốc lá nhập lậu.
Trong lúc tuần tra trên tuyến sông Tiền thuộc khóm Sở Thượng, phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện ghe gỗ có dấu hiệu khả nghi.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên ghe gỗ có 1.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gói Jet, 250 gói Hero và 500 gói Nelson.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản để xử lý theo quy định.
Mưa lớn kéo dài trong hơn một tuần qua thì đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tại Cao Bằng thì mưa rông đã khiến hai người thiệt mạng.
Một người tử vong do xét đánh trúng đường dây điện và một người tử vong do đất đá sạt lở vào nhà.
Hơn 220 hectare cây hoa màu bị ngập úng gãy đổ.
Hàng chục tuyến đường liên huyện liên xã bị ách tắc do sạt lở.
Nhiều công trình giao thông nông thôn, cầu tạm, cột điện, kênh mương và lớp học bị hư hại.
Còn tại tỉnh Bắc Cạn, mưa lớn từ chiều tối ngày 30 tháng 5 cũng khiến nhiều khu vực.
Của thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn và thành phố Bắc Kạn bị ngập úng.
Một số nhà dân bị hư hại do đất đá sạt trượt.
Tuyến quốc lộ 3B đoạn qua đèo Áng Tòng, xã huyện Chợ Mới sạt lở nghiêm trọng.
Vào sáng ngày hôm nay 31 tháng 5, tuyến quốc lộ 3 đoạn km 144+400 qua phường Xuất Hóa.
Thành phố Bắc Cạn tiếp tục bị hàng trăm mét khối đất đá từ lưng chừng núi tràn xuống gây ách tắc.
Một số tuyến giao thông khác như quốc lộ 3C, đường tỉnh 254 cũng bị ách tắc cục bộ do đất đá sạt lở.
Mưa lớn trong những ngày này thì đang khiến cho các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ, liên huyện.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc luôn thường trực trong tình trạng bị sạt lở.
Và có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông nếu như lái xe không chú ý quan sát.
Chính vì vậy, các tài xế cần cẩn trọng khi điều khiển phương tiện trong thời gian này.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại tuyến quốc lộ 2 và địa bàn tỉnh Hà Giang.
Km 62 đến 65 thuộc quốc lộ 2 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thời gian qua, do ảnh hưởng bởi mưa lũ, liên tiếp xuất hiện các điểm có dấu hiệu sạt lở, đá lăn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông. Cái tình hình mưa lớn kéo dài ảnh hưởng rất nhiều vấn đề về tình trạng về trật tự an toàn giao thông. Khi xảy ra vấn đề về ùn tắc giao thông thì chúng tôi đã kịp thời có mặt trực trên 24 trên 24. Hiện tại thì có những tình huống xảy ra.
Bất ngờ thì chúng tôi đã kịp phối hợp với các lực lượng chức năng cũng như ủy ban các xã lân cận và bà con nhân dân kịp thời ứng phó ứng cứu, không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài. Trên địa bàn tỉnh Hà Giang, mưa kéo dài, nhiều điểm sạt lở đã ngấm nước mưa lâu ngày.
Tuy nhiên, do thời tiết bất thường.
Có những lúc trời hay nắng khiến nhiều lái xe chủ quan.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền đến các lái xe.
Thời gian đây do ảnh hưởng của mưa lớn trên địa bàn tỉnh Hà Giang và trên tuyến quốc lộ 4C là thường xuyên xảy ra sạt lở tại một số điểm. Thì nhắc nhở anh, cảnh báo anh là.
Trong quá trình tham gia giao thông, đặc biệt là những nơi mà có cắm hệ thống biển báo nguy hiểm là sạt lở, khu vực thường xuyên xảy ra sạt lở, thì quá trình mình tham gia giao thông mình sẽ chú ý biển. Em thấy là rất là tốt ạ. Có các anh tuyên truyền như thế thì mình đi đứng lại mình sẽ cẩn thận hơn.
Những biển báo như thế thì mình sẽ quan sát kỹ hơn để tránh xảy ra những trường hợp đáng tiếc.
Nắng thì nắng thế này thôi nhưng mà mấy nữa lại báo mưa.
Nguy cơ sạt lở này còn cao lắm.
Thì bọn tôi phải hết sức cẩn thận khi trên đường.
Theo quy luật hàng năm thì khi mà chuyển mùa sang mùa hè.
Đối với địa bàn Hà Giang thì có cái khí hậu rất là khắc nghiệt.
Là lúc thì nắng nhiều, rồi lúc thì.
Mưa rất nhiều.
Và xuất phát từ tình hình đó thì chúng tôi cũng đã chủ động triển khai các biện pháp.
Liên quan đến công tác phòng ngừa.
Thông qua điều tra cơ bản để nắm tình hình các tuyến giao thông.
Nguy cơ sạt lở trong mùa mưa lũ.
Chúng tôi phối hợp với các ngành quản lý đường bộ.
Đặt các hệ thống cảnh báo an toàn.
Ví dụ là các cái biển báo hiệu.
Hoặc là trong trường hợp mà có ách tắc giao thông xảy ra.
Thì sẽ bố trí lực lượng tại chỗ để phân luồng.
Để tổ chức đảm bảo an toàn giao thông trong mùa mưa lũ 2024.
Đã bố trí các điểm cảnh báo an toàn giao thông cho người và phương tiện.
Khi đi qua các đoạn tuyến nguy cơ sạt lở và tiềm ẩn có đá lăn.
Ngoài ra, bố trí các lực lượng thiết bị sẵn sàng ứng trực giải quyết sự cố xảy ra.
Tuy nhiên, mỗi lái xe điều khiển phương tiện qua các địa bàn đèo dốc.
Vào thời điểm này cũng cần phải thật chú ý.
Trong điều kiện thời tiết mưa bão như vậy thì phải thực hiện về cái kỹ năng lái xe an toàn.
Kiểm tra về hệ thống đèn chống sương mù, thứ hai là hệ thống gạt mưa.
Thứ ba là hệ thống phanh hãm và cái thứ tư là hệ thống chuyển hướng.
Đặc biệt là kỹ năng lái xe trong điều kiện thời tiết mưa bão là phải hết sức chú ý.
Thứ nhất là đảm bảo về tốc độ để lưu thông.
Thứ hai là khoảng cách an toàn giữa các phương tiện khi chạy trên cùng một tuyến đường.
dự báo thời tiết mưa bão như vậy thì phải thực hiện về kỹ năng lái xe an toàn
trong điều kiện thời tiết còn diễn biến bất thường
Vì vậy, các phương tiện tham gia giao thông trên đường cần hết sức chú ý.
Làm chủ tốc độ và quan sát đường nhằm hạn chế thấp nhất những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, lợi dụng được thuê sửa chữa khóa.
Đối tượng đã bí mật sao chép chìa khóa cửa và sử dụng chìa khóa đó để mở cửa.
Đột nhập vào bên trong thực hiện hành vi trộm cắp tài sản khi mà chủ nhà không có nhà.
Không ít các vụ việc mất trộm cắp tài sản đang xảy ra thời gian qua trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đã cho thấy thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp thường xuyên thay đổi mà người dân thì không ngờ tới.
Chính vì vậy người dân cần cảnh giác cao.
Dạng sáng ngày 2 tháng 5, kẻ gian đột nhập vào gia đình một người đàn ông.
Ở khu Ba Mỏ, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Cậy phá kết sắt, trộm cắp nhiều tài sản, tổng trị giá thiệt hại theo khai báo là khoảng 100 triệu đồng.
Do vụ án xảy ra vào thời điểm đêm tối, thời điểm xảy ra vụ việc, gia đình này không có người ở nhà.
Nên việc xác định thủ phạm gặp không ít khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ kể từ khi tiếp nhận trình báo.
Cơ quan công an đã làm rõ thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên là Nguyễn Văn Cần.
Sinh năm 1992, trú tại xã Hồng Dụ, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Cần đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Do đó thì có cái chìa khóa đấy và khi đi qua thì ta dùng chìa khóa mở cổng để vào thực hiện ý định trộm cắp.
Và khi mở cổng vào thì không thấy có ai thực hiện ý trộm cắp ở trong nhà.
Trộm cắp tài sản có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất kể thời gian nào.
Thủ đoạn mà các đối tượng trộm cắp thường lợi dụng là sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của chủ nhà.
Không ít người dân trong quá trình sửa chữa khóa cửa, khóa két đã sơ hở.
Để các đối tượng xấu sao chép hoặc đánh cắp mật khẩu.
Những sơ hở này đã tạo điều kiện thuận lợi cho kẻ trộm thực hiện hành vi phạm tội. Thông qua các vụ việc trộm cắp tài sản thì cơ quan công an cũng muốn là thông báo và trao đổi qua quần chúng nhân dân một số cái nội dung cụ thể như sau. Một là khi sửa chữa khóa, cửa khóa, khóa cổng thì người dân.
Nâng cao cảnh giác, giám sát chặt chẽ, tránh tình trạng là đối tượng lợi dụng sự sơ hở chủ quan của chủ nhà để sao chép chìa khóa, sau đó thì dùng chính những chìa khóa đó để mở khóa đột nhập vào trong nhà và trộm cắp tài sản.
Thứ hai là hiện nay thì người dân đi du lịch rất nhiều, hoặc là có việc riêng gia đình thì là vắng nhà dài ngày.
Thì trong vấn đề này thì chủ nhà là phải cử người trông coi bảo vệ tài sản.
Tránh để đối tượng lợi dụng sự sơ hở đột nhập vào nhà và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Để công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì vai trò quần chúng nhân dân rất quan trọng.
Khi phát hiện các thông tin về những đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản trộm cắp, người dân cần kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.